những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi

Dòng, huy chương vàng được mạ trên 6 gam vàng dòng trên bạc dòng. Dây đeo huy chương được làm bằng loại.